Mô tô chạy trên các tuyến đường nội ô thành phố Cần Thơ, lợi dụng sơ hở của người đi đường để cướp tài sản thì phát hiện một phụ nữ điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường Võ Văn Kiệt.
Thành liền ép xe và giật sợi dây chuyền vàng, bị người dân truy đuổi quyết liệt. Thành bỏ xe và chạy thoát thân. Ngay sau đó Thành đã đến cơ quan công an đầu thú.
Vâng, với những vụ trộm cắp cướp giật diễn ra nhiều trong thời gian gần đây tại thành phố Cần Thơ, các lực lượng chức năng công an thành phố đã và đang quyết liệt triển khai thực hiện nhiều giải pháp mang lại hiệu quả thiết thực.
Qua đó đã triệt phá nhiều vụ, thu hồi tài sản có giá trị lớn để trao trả lại cho người dân, ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV Cần Thơ.
Vào ngày 18 tháng 3 vừa qua, Cảnh sát hình sự Công an thành phố Cần Thơ đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Trần Quang Trí, 44 tuổi.

Đi vắng, đối tượng Lâm Tấn Lộc, 25 tuổi, trú phường Xuân Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, đã bẻ khóa cửa, đột nhập vào nhà sách Hồng Ân, phường An Cư, quận Ninh Kiều, lấy đi số tài sản gần 600 triệu đồng.
Chỉ hơn 10 tiếng đồng hồ sau khi nhận được tin báo, đội phòng ngừa đấu tranh chống trộm cắp Công an thành phố Cần Thơ đã xác định đối tượng và thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Lâm Tấn Lộc, thu giữ gần như toàn bộ tài sản gồm tiền và nữ trang được y cất giấu trên căn gác của nhà mình.
Toàn bộ tài sản trên đã được trao trả cho bị hại. Cảm giác lúc đó mà thấy tài sản của mình.
Trước mắt là cái cảm giác lúc đó là rất là bất ngờ và ngỡ ngàng đến lúc mà mình không hình dung ra được là cái tài sản mình nó nằm hiện diện ở đây. Đó, nên là tôi không biết lúc đó là nghĩa là mình hình như là cũng quá vui mừng đi, mình cũng không có một cái suy nghĩ gì hơn là mình hạnh phúc. Trong thời gian tới, để công tác phòng chống trộm cắp đạt hiệu quả, Công an thành phố Cần Thơ sẽ tiếp tục triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp nghiệp vụ.
Quản lý chặt địa bàn, đối tượng hình sự, ma túy, tăng cường công tác tuần tra canh gác tại các tuyến địa bàn trọng điểm, khu vực giáp ranh, đẩy mạnh phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đặc biệt là đề cao ý thức tự phòng, tự chống, tự bảo vệ tài sản của mỗi người dân.

tổ quốc đặc biệt là đề cao ý thức tự phòng tự bảo vệ tài sản của mỗi người dân